Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Thành, tỉnh An Giang đã tạm giữ hình sự đối tượng La Thị Kim Nhung, sinh năm 1980.
Trú tại huyện Châu Thành để tiếp tục điều tra về hành vi mua bán trái phép chất ma túy.
Trước đó vào khoảng 13 h 45 phút ngày 20 tháng 9, tại căn nhà của La Thị Kim Nhung, lực lượng công an đã kiểm tra và phát hiện bắt quả tang Nhung.
Có hành vi tàng trữ trái phép chất ma túy. Tang vật thu giữ tại hiện trường gồm 32 bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng.
Nghi là ma túy trong chai nhựa, trên 28 triệu đồng tiền mặt cùng nhiều dụng cụ tăng vật liên quan.
Tại cơ quan công an, bước đầu Nhung khai nhận những bọc ni lông chứa tinh thể màu trắng trong chai nhựa trên là ma túy.
Do một người đàn ông đem đến đưa Nhung khi Nhung vừa bán một bọc ma túy cho một đối tượng với giá 200 đồng.
Thì bị lực lượng công an bắt quả tang. Hiện vụ việc vẫn đang.